Tại Cần Thơ, Hội nghị Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 11 khóa 8 đã chính thức khai mạc.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Hội nghị lần này diễn ra trong lúc toàn Đảng, toàn dân đang sôi nổi học tập.
Triển khai nghị quyết Trung ương 4 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về chính trị tư tưởng, đạo đức, lối sống, tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Theo đó, chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Là một trong những nội dung mà Đoàn Chủ tịch đóng góp ý kiến vào chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam năm 2017.
Các đại biểu cũng cho rằng Mặt trận Tổ quốc cần tham gia sâu vào chống thoái hóa, chống tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Và việc đánh giá tự chuyển biến, tự chuyển hóa nếu không xuất phát từ thực tế của cuộc sống, của thời đại.
Thì sẽ triệt tiêu đi động lực phát triển.
Vì vậy, trong thời gian tới, Mặt trận Tổ quốc cần đẩy mạnh công tác bồi dưỡng cán bộ chuyên trách.
Thành nòng cốt có khả năng kết nối được phong trào để mọi người cùng tham gia vào hệ thống mặt trận.